Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với Võ Văn Thủy, sinh năm 1975, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2021 đến năm 2022, Võ Văn Thủy cấu kết với một cán bộ công chức.
Thuộc xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, giả chữ ký của lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Khánh Bình.
Để làm hợp đồng ủy quyền giả cho Võ Văn Thủy được toàn quyền chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất.
Thủy đã sử dụng hợp đồng ủy quyền giả để thực hiện giao dịch chuyển nhượng thế chấp quyền sử dụng đất.
Chiếm đoạt của một số người khác tổng số tiền khoảng 2 tỷ 800 triệu đồng.
Một đường dây mua bán vận chuyển pháo nổ từ Trung Quốc qua địa bàn Lạng Sơn.
Để vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ với số lượng lớn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn đấu tranh triệt phá.
Thu giữ gần 1,2 tấn pháo các loại.
Khoảng 18 h ngày 22 tháng 12, tại xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng, công an thành phố chủ trì phối hợp với công an huyện Chi Lăng.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Vi Thị Huệ, thu giữ trên xe ô tô của đối tượng và trong kho 72 bao tải dứa.
Được bọc kín bằng túi ni lông, bên trong chứa 767 dàn pháo hoa nổ, loại 36 quả một dàn.
Tổng trọng lượng 1.101,3 kg, loại pháo do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Vi Thị Huệ khai nhận vào khoảng đầu năm 2023, đối tượng mua số pháo trên với nhiều người.
Vào nhiều lần khác nhau tại khu vực đường biên gần cửa khẩu Na Hình, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Bằng xe khách hoặc xe cá nhân, sau đó đem về cất giấu tại kho và dùng các bao phân đạm để che giấu.
Sau đó đem đi tiêu thụ khi khách có yêu cầu.
Một vụ vận chuyển gần 7 tấn đường không có hóa đơn chứng tử hợp pháp vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên phát hiện thu giữ. Tại km 13.
Tám quốc lộ 1 thuộc địa phận huyện Tuy An, lực lượng chức năng tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải.
Do ông Trần Đình Long điều khiển đã phát hiện trên xe vận chuyển gần 42 tấn đường kính trắng do Thái Lan sản xuất.
Trong đó có gần 7 tấn không hóa đơn chứng từ hợp pháp. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên.
Bàn giao cho đội quản lý thị trường số 1 để tiếp tục xác minh xử lý.
Tại khu vực xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã phát hiện.
Bắt giữ gần 12 tấn phế liệu không hóa đơn chứng tử và nguồn gốc hợp pháp.
Khoảng 1 giờ ngày 22 tháng 12, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có chứa khoảng 4 tấn phế liệu.
Là nhựa nấu thành cục và dưới ghe gỗ khoảng 8 tấn phế liệu các loại.
Ước tính giá trị hàng hóa ban đầu khoảng 30 triệu đồng.
Cũng liên quan đến việc phát hiện hàng hóa không rõ nguồn gốc, tiến hành kiểm tra đột xuất hộ kinh doanh.
Do Hoàng Thị Tính làm chủ, địa chỉ tại xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ gần 2,5 tấn nông sản là măng củ, măng lá.
Năm tấn măng trên được đựng trong các thùng phi, chất đống trong kho và trên sân.
Không có biện pháp bảo quản, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó nhiều thùng phi chứa măng đã bốc mùi, hôi chua nồng nặc.
Qua kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Hà Nam đã tiến hành bàn giao vụ việc trên cho Cục Quản lý Thị trường Hà Nam xử lý theo quy định.
Vào thời điểm cuối năm, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Từ đó các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả để trục lợi.
Với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều giải pháp góp phần đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng khi Tết Nguyên đán đang đến gần.
Các loại hàng lậu, hàng giả dịp cuối năm và Tết Nguyên đán thường là quần áo, giày dép.
Mỹ phẩm, đồ gia dụng, linh kiện điện tử, thực phẩm.
Để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng trong việc sử dụng hàng hóa trong dịp Tết.
Lực lượng công an tăng cường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường kiểm tra đối với các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh kẹo, thực phẩm.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã tuyên truyền, nhắc nhở đối với chủ các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa phải đảm bảo chất lượng, nguồn gốc, xuất xứ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi vi phạm.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã phát hiện gần 170 vụ vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền trên 400 triệu đồng.
Bản thân tôi luôn chấp hành tốt chính sách pháp luật là trong việc lựa chọn những sản phẩm an toàn thực phẩm.
Thành ra trong những khi nhập hàng á.
Tôi luôn chọn những cơ sở có hàng hóa xuất xứ rõ ràng để nhằm đáp ứng cái nhu cầu sử dụng của người dân mà.
Cũng như là mình cung cấp ra thị trường những mặt hàng có an toàn, chất lượng và hiệu quả trong việc sử dụng.
Để đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động buôn lậu, sản xuất hàng gian, hàng giả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, phương thức, thủ đoạn mới của các đối tượng.
Để có biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn, xử lý kịp thời, tăng cường công tác kiểm tra, trong đó tập trung tại các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Để góp phần đảm bảo an ninh trật tự, kéo giảm tình hình vi phạm trên lĩnh vực buôn lậu, hàng giả, hàng cấm.
Gian lận thương mại trong thời gian tới, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Ban lãnh đạo đơn vị chỉ đạo các đội nghiệp vụ tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý tốt địa bàn, tập trung vào các đối tượng vận chuyển, mua bán.
Các kho, bến, đầu mối tập kết hàng hóa, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh các hành vi buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, gian lận thương mại.
Để thị trường hàng hóa lành mạnh và an toàn, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng, người sản xuất kinh doanh tích cực hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Khi phát hiện các hành vi có dấu hiệu về buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm, hãy báo ngay cho cơ quan chức năng.
Hoặc số điện thoại đường dây nóng của lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có văn bản gửi các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài về việc đẩy mạnh cho vay phục vụ đời sống tiêu dùng.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài chủ động cân đối nguồn vốn, đẩy mạnh đa dạng chương trình.
Sản phẩm tín dụng phù hợp với nhu cầu của từng nhóm đối tượng, phân khúc khách hàng.
Đặc biệt là nhu cầu vay vốn chính đáng, hợp pháp, phục vụ đời sống tiêu dùng của người dân.
Bên cạnh đó, tăng cường chuyển đổi số, quyết liệt triển khai, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Nhằm đẩy nhanh tiến tốc độ, thời gian xử lý hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Đẩy mạnh giả soát, đơn giản hóa quy trình, thủ tục nội bộ để tạo thuận lợi tối đa cho khách hàng vay vốn.
Cùng với đó, tổ chức triển khai ngay các giải pháp ứng dụng dữ liệu từ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư trong hoạt động cho vay, phục vụ nhu cầu đời sống tiêu dùng của người dân.
Thông tin từ công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Giáp Thìn 2024.
Các bến xe như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm sẽ tăng cường khoảng 2.500 xe.
Đảm bảo cho người dân vui Tết an toàn thuận lợi.
Theo lãnh đạo công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, dịp nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 kéo dài 7 ngày.
Dự kiến lượng khách qua các bến trong thời gian cao điểm sẽ tăng khoảng 300 đến 500% so với ngày thường.
Song lượng xe về cơ bản vẫn đáp ứng được nhu cầu đi lại của hành khách.
Lượng xe được dự phòng tăng cường cho cả đợt phục vụ lễ Tết Nguyên đán 2024.
Là 2.500 xe. Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội sẽ phối hợp.
Cùng với các đơn vị vận tải bố trí phương tiện, đảm bảo số lượng phương tiện để vận hành theo biểu đồ hoạt động đã đăng ký.
Và tăng cường giải tỏa khách khi có yêu cầu phát sinh.
Năm nay, các đơn vị sẽ đẩy mạnh hình thức bán vé điện tử, cấp lệnh điện tử theo quy định.
Đảm bảo 100% hành khách trên xe khi xe xuất bến phải có vé.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam được trao bán ở mức 660 đến 665 đô la Mỹ một tấn.
Mức tăng cao nhất kể từ giữa tháng 7.
2008 so với mức 655 đến 660 đô la Mỹ một tấn trong tuần trước. Giá gạo đồ từ các nhà xuất khẩu hàng đầu đã tăng trong tuần này do nguồn cung hạn chế.
Đẩy giá gạo Việt Nam lên mức cao nhất trong hơn 15 năm và giá gạo của Ấn Độ lên mức cao nhất trong 2 tháng.
Nguyên nhân là do nguồn cung khan hiếm đã khiến giá gạo tăng cao.
Từ đầu năm 2023.
Đến nay, bệnh dịch tả lợn châu Phi được ngành nông nghiệp kiểm soát tương đối tốt.
Đây tiếp tục là nhiệm vụ trọng tâm.
Có ý nghĩa quan trọng khi cả nước chuẩn bị bước vào cao điểm phục vụ dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tỉnh Quảng Trị, một trong những nơi hiện đang có dịch tả lợn châu Phi bùng phát.
Ảnh hưởng không nhỏ tới thị trường chăn nuôi.
Trước thực trạng này, tỉnh đã triển khai nhiều giải pháp để khống chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Cách đây 10 ngày là nhà tôi có chết một con rồi.
Nhưng mà trong nhà tôi bốn chuồng bốn con.
Cho nên có cách ly được thì tôi cũng phun thuốc phun vôi đồ đàng hoàng.
Nhưng mà vẫn chết, tiêm phòng đầy đủ rồi.
Trước đấy thú y xã chích đàng hoàng rồi.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ đầu năm đến nay, cả nước xuất hiện hơn 530 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Buộc tiêu hủy hơn 20.000 con lợn tại 44 tỉnh, thành phố.
Nhất là tại các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Sơn La, Quảng Bình, Đắk Lắk.
Để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh bùng phát, bảo đảm nguồn cung thịt lợn dịp Tết.
Mới đây, các bộ ngành liên quan đã có những giải pháp kịp thời.
Tổ chức kiểm soát tốt dịch bệnh theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ban Bí thư.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và kịp thời công bố dịch để tạo điều kiện cho người dân tăng đàn tái đàn có yên tâm.
Bảo đảm nguồn cung thịt lợn không để xảy ra những biến động cho những tháng cuối năm.
Vào dịp Tết Nguyên đán là trách nhiệm của các ngành chức năng.
Do đó, cần chủ động nguồn cung bằng cách đẩy lùi dịch bệnh.
Có như vậy, chúng ta mới chủ động được nguồn cung thịt lợn cho những tháng cuối năm.
Và dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Sáng ngày 21 tháng 12, Sở Công Thương Tp Hcm tổ chức khai mạc hội nghị kết nối cung cầu.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành năm hai nghìn.
2023, quy tụ 45 địa phương tham gia, mang đến thành phố hàng ngàn đặc sản vùng miền.
Và 19 không gian văn hóa làng nghề đặc sắc.
Chương trình kết nối cung cầu là một hoạt động cấp vùng nhằm cụ thể hóa cam kết của lãnh đạo thành phố.
Đây là hoạt động kết nối hai chiều, không chỉ hỗ trợ các địa phương tiêu thụ sản phẩm.
Mà còn bổ sung nguồn hàng bình ổn thị trường, đáp ứng nhu cầu đa dạng của người tiêu dùng thành phố.
Đưa đặc sản vùng miền đến với người tiêu dùng thành phố, nhất là các dịp lễ Tết.
Đặc biệt, chuỗi sự kiện hội nghị kết nối cung cầu tiếp tục nội dung quan trọng nhất là không gian kết nối trao đổi trực tiếp.
Giữa 12 hệ thống phân phối, 5 sàn thương mại điện tử và hơn 1.000 nhà cung cấp đến từ các tỉnh thành.
Chương trình năm nay cũng tăng tần suất các sự kiện kết nối cung cầu trực tiếp.
Hoàn thiện nền tảng kết nối trực tuyến ketnoicungcau.vn để thực hiện kết nối liên tục 24/7.
Kết nối sâu hơn, tạo điều kiện hai bên mua bán gặp gỡ, tìm kiếm đơn hàng.
Hỗ trợ nhà sản xuất hoàn thiện sản phẩm, hoàn thiện quy trình tiếp nhận, xử lý đơn hàng.
Xây dựng thương hiệu, duy trì doanh số sau khi lên kệ.
Hỗ trợ nhà sản xuất gia tăng doanh số, kết nối các nhà phân phối xây dựng bộ quy tắc ứng xử chung.
Đối với nhà cung cấp vi phạm cam kết bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Nâng cao trách nhiệm nhà sản xuất, dần định hướng sản xuất và xây dựng chuỗi cung ứng bền vững.
Nằm trong đợt cao điểm kích cầu tiêu dùng của thành phố.
Có sự kết hợp đồng bộ triển khai đồng loạt, tập trung nhiều hoạt động.
Hội nghị đã tạo điều kiện thuận lợi tối đa để bên mua bên bán kết nối trực tiếp.
Tiết giảm chi phí trung gian, đẩy mạnh lưu thông hàng hóa.
Góp phần hình thành các chuỗi cung ứng bền vững, tiếp tục đẩy mạnh kết nối cung cầu trực tuyến.
Góp phần cung cấp nguồn hàng chất lượng cao, giá cả hợp lý trên phạm vi cả nước.
Để bổ sung nguồn cung bình ổn thị trường, phục vụ thị trường thành phố dịp Tết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng công ty Viễn thông Viettel tổ chức sự kiện Ngày hội IoT.
Quy tụ nhiều diễn giả từ các doanh nghiệp công nghệ có trị giá hàng tỷ đô.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Tiếp nối thành công của sự kiện đầu năm thì ngày hội IoT tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mở rộng hơn về quy mô và chất lượng.
Hội thảo có sự tham gia chia sẻ của các chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế.
Về công nghệ internet.
ngoài ra tại hội thảo hội thảo của hội thảo của hội thảo của hội thảo
hội thảo còn có không gian trưng bày hai mươi giải pháp không chỉ về công nghệ
Mà còn có áp dụng thực tế vào ngành công nghiệp điện nước và nhà thông minh.
Tại sự kiện, đại diện các doanh nghiệp là những chuyên gia đầu ngành.
Đã trình bày quan điểm và trao đổi trong hai phiên hội thảo.
Cung cấp nhiều thông tin giá trị, kiến thức bổ ích và thúc đẩy sự hợp tác chặt chẽ.
Của cộng đồng IoT Việt Nam cũng như gia tăng kết nối với doanh nghiệp nước ngoài.
Với chủ đề công nghệ và xu hướng phát triển tương lai.
Người tham gia có cơ hội trực tiếp lắng nghe những chia sẻ từ các diễn giả.
Từ Deloitte, Viettel Network về xu hướng chiến lược công nghệ IoT trong nước và thế giới.
Bên cạnh đó, các giải pháp kết nối vạn vật như chipset IoT, Mobile Edge và AI Everywhere.
Sẽ được đại diện Qualcomm và Intel Việt Nam cung cấp về định hướng kinh doanh. Thực ra là đối với thị trường Việt Nam thì mình đi sau, thường là mình sẽ đi sau hơn với thế giới. Nhưng mà hiện nay thì đang có rất là nhiều những cái use case như mình nói lên cái ứng dụng. Và lúc trước thì thường là mọi người hay nghĩ đến đấy là như smart home thì nó rất là thông dụng, đúng không? Nhưng bây giờ thì nó đã đi sâu hơn với các ngành nghề khác nhau, như đặc biệt.
Tiện mà vận tải và có xu hướng đang làm rất là sâu trong những ngành nghề đó và được tiếp nhận rất là lớn từ các cái doanh nghiệp tại Việt Nam cũng như là nước ngoài để mà có thể ứng dụng được cái môi trường IoT này. Trong hai phiên thảo luận xuyên suốt, các đánh giá chỉ ra ứng dụng IoT đang được triển khai rộng rãi.
Tại Việt Nam, bao gồm thành phố thông minh, nhà thông minh.
Quản lý năng lượng, giám sát môi trường, quản lý giao thông.
Quản lý chất lượng nước và nhiều ứng dụng khác.
IoT là một lĩnh vực đang phát triển rất nhanh tại Việt Nam.
Theo báo cáo của GSMA Intelligence, số lượng các thiết bị IoT tại Việt Nam.
Dự kiến sẽ tăng từ 21 triệu vào năm 2018 lên đến 96 triệu vào năm 2020.
Tuy nhiên, việc triển khai IoT còn đối mặt với nhiều thách thức như nhân lực.
Hạ tầng kỹ thuật yếu, chi phí đầu tư cao và an ninh thông tin.
Để cùng thảo luận.
Chia sẻ những khó khăn khi triển khai công nghệ và kinh nghiệm kinh doanh.
Trong lĩnh vực IoT, Bộ Thông tin Truyền thông đã thành lập tổ đề án IoT quốc gia.
Với dự thảo chiến lược IoT Việt Nam tới 2030 nhằm thiết lập mục tiêu.
Nhiệm vụ cũng như giải pháp trọng tâm nhằm thúc đẩy ngành IoT phát triển.
Viettel hy vọng sau sự kiện với các chia sẻ phong phú từ các diễn giả.
Đóng góp các góc nhìn khác nhau về công nghệ và kinh doanh IoT trong nước.
Cũng như quốc tế.
Chúng ta sẽ có những mục tiêu rõ ràng để thúc đẩy sự phát triển chung của quốc gia trong lĩnh vực này.
Tại sự kiện IoT mong muốn là cầu nối để toàn bộ các chuyên gia.
Các doanh nghiệp IoT Việt Nam và khu vực có thể cập nhật các xu thế công nghệ mới.
Nắm bắt các định hướng từ chính phủ, chia sẻ kinh nghiệm và kết nối cộng đồng.
Như vậy, cộng đồng IoT nói riêng và ngành IoT nói chung.
Tại Việt Nam sẽ có càng nhiều cơ.
Để phát triển mạnh mẽ hơn trong tương lai.
Cùng với sự phát triển mạnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cơ hội tăng trưởng của thị trường IoT tại Việt Nam còn rất lớn.
Với định hướng năm 2023 là năm dữ liệu số quốc gia, tạo ra các kết quả thiết thực.
Để giải bài toán cụ thể.
Thì công nghệ IoT sẽ trở thành cứu cánh để dữ liệu được sử dụng hiệu quả, tạo ra giá trị.
Thống siêu thị Sài Gòn Co-op phối hợp cùng ví điện tử Momo tổ chức chương trình.
Cùng Co-op đồng hành cùng nông dân Việt.
Những ngày vừa qua, gian hàng cam tại các hệ thống siêu thị Sài Gòn Co-op trở nên hút khách.
Nhờ chiến dịch tổ chức chương trình cùng Co-op đồng hành cùng nông dân Việt mua cam sành giá 0 đồng.
Do đơn vị này phối hợp cùng ví điện tử Momo thực hiện.
Nhằm chung tay giúp đỡ bà con nông dân trước tình hình giá cam trên thị trường biến động.
Khách hàng dùng Momo có thể dùng các thẻ quà đổi cam sành trên ứng dụng.
Và sử dụng tại hệ thống Co.opmart, Co.op Extra, Firelight, Co.op Food.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông.
Khi thanh toán, chỉ cần áp dụng mã ưu đãi ngay trên Momo để nhận những túi cam tươi ngon miễn phí.
Dự kiến trong thời gian diễn ra chương trình sẽ tiêu thụ 100 tấn cam sành.
Không khí Giáng sinh đang tràn ngập mọi ngóc ngách của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ các trung tâm thương mại, các cửa hàng đến những con đường cũng đồng loạt trang trí rực rỡ sắc màu.
Đây là năm đầu tiên sau thời điểm đại dịch Covid-19.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh mới cảm nhận lại vẻ sầm uất rộn ràng của mùa Giáng sinh.
Với sự đầu tư trang hoàng của các điểm vui chơi mua bán ở thành phố.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận của phóng viên tại một số trung tâm thương mại cho thấy lượng khách đổ về mua sắm, vui chơi, chụp hình.
Tận hưởng không khí cuối năm trở nên đông đúc và sôi động vào những ngày cận lễ hội Noel.
Nằm ngay trên con đường Sư Vạn Hạnh, quận 10 đông đúc, Vạn Hạnh Mall luôn thu hút người trẻ ghé thăm.
Vì độ đầu tư cho việc trang trí theo mùa.
Vào buổi tối, đặc biệt vào dịp cuối tuần, nơi đây thu hút một lượng lớn người dân, khách du lịch.
Nhất là giới trẻ tìm đến vui chơi, tham quan, mua sắm và chụp hình.
Mang lại một không khí vui tươi, an lành trong mùa Noel.
Em thấy rất là đẹp và cũng như là.
Trang trí rất là bắt mắt.
Thì hôm nay em đi thì em cũng khá là bất ngờ.
Tại vì trước đây em đi ngang thì nó cũng không có được lộng lẫy như thế này.
Nhu cầu mua sắm rất là cao nhưng mà em vô đây thì quá trời đồ sale.
Cũng như là quá trời những cái mặt hàng mà em rất là yêu thích.
Em cũng đã mua một ít đồ ở đây.
Không chỉ trung tâm thương mại, các quán cà phê mà các nhà sách cũng hoàn thành trang hoàng mùa lễ hội.
Và kết hợp bày bán các sản phẩm phục vụ nhu cầu trang trí.
Chị Thanh cho biết, năm nay do ảnh hưởng kinh tế.
Nên cũng không đầu tư trang trí cây thông hay hang đá như mọi năm.
Mà chủ yếu tìm mua vài món quà tặng con gái.
Cái dịp Giáng sinh năm nay thì cái nhu cầu mua sắm nó sẽ hạn chế hơn so với năm ngoái.
Tại vì cái tình hình kinh tế năm nay nó cũng hạn hẹp hơn.
Cho nên là cái nhu cầu chủ yếu là mua quà Giáng sinh cho các con.
Với lại là chủ yếu là gia đình đi tham quan và chụp hình là chính thôi.
Tại vì được cái là năm nay thì các cửa hàng với các trung tâm thương mại trang trí rất là đẹp và các.
Nhãn hàng cũng sale rất là nhiều. Thì bên cạnh đó thì mình cũng sẽ có một số món đồ.
Mình chọn được gọi là như ý hơn, hợp lý và nó chi phí nó cũng sẽ phù hợp đối với gia đình mình nhiều hơn.
Dạo một vòng bên ngoài thành phố Hồ Chí Minh đã thấy không khí Giáng sinh tràn ngập trên từng nẻo đường.
Không chỉ bởi những tiểu cảnh, cây thông, tuần lộc được trưng bày, trang trí.
Mà không khí nhộn nhịp của dòng người càng khiến cho không khí mùa Noel trở nên vui vẻ, tấp nập hơn bao giờ hết.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.